Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo thống kê sơ bộ của Bộ Y tế, hơn 70% ca tử vong do COVID-19 là người cao tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Số ca bệnh nặng giảm sâu, giảm 2 phần 3 so với thời kỳ đỉnh dịch hồi tháng 8, tháng 9 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh 3 tuần liên tiếp là vùng xanh.
Đến ngày 21 tháng 1 thì đã có 100% người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ vaccine là hơn 88.
Cũng từ ngày 21 tháng 1, Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh điều kiện đối với hành khách đi lại bằng đường hàng không.
Sẽ không yêu cầu có giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh và giấy xét nghiệm.